Tiếp theo là thông tin về các vụ tai nạn lật thuyền liên quan đến người di cư tại Mỹ và Libya.
Sáng hôm qua 12 tháng 3 theo giờ Việt Nam đã xảy ra một vụ lật thuyền cao su tình nghi thuộc các băng nhóm buôn người ngoài khơi thành phố San Diego, bang California, miền Tây nước Mỹ.
Ít nhất 8 người đã thiệt mạng, trong khi 7 nạn nhân khác vẫn đang mất tích.
Thi thể của một số nạn nhân được tìm thấy trên bãi biển, trong khi một số được vớt ở vùng nước nông gần bờ.
Ngoài hai chiếc thuyền bị lật, lực lượng cứu hộ cũng tìm thấy nhiều áo phao và thùng chứa nhiên liệu.
Cùng ngày, một chiếc thuyền chở 47 người cũng bị lật cách bờ biển Libya khoảng 100 km.
Người đã được cứu, nhưng khoảng 30 người khác vẫn đang mất tích.
Những thông tin đầu tiên về vụ việc được tổ chức cứu hộ Alarm Phone thông báo.
Tuy nhiên, chính quyền Libya cho hay không có phương tiện ứng cứu và đã yêu cầu sự giúp đỡ từ Italia.
Các nhà chức trách Italia sau đó đã điều.
Ba tàu đang có mặt trong khu vực đến nơi xảy ra vụ tai nạn.
Sau khi cứu được 17 người di cư, một trong những tàu này đã di chuyển đến Manta.
để đưa hai người di cư cần được chăm sóc y tế khẩn cấp lên bờ.
Hoạt động tìm kiếm những người bị nạn còn lại vẫn đang tiếp tục.